Thông tin mới nhất liên quan đến sự việc chuyến bay của Vietnam Airlines từ Nhật Bản về Hà Nội.
Đã bị đe dọa bắn vào ngày năm tháng 1.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, trong ngày hôm nay.
Cơ quan công an Việt Nam sẽ liên hệ với đầu mối phía cảnh sát Nhật Bản để điều tra, xác minh nghi phạm.
Đối với sự việc xảy ra với Vietnam Airlines, ông Tô Tử Hùng.
Trưởng phòng An ninh hàng không Cục Hàng không Việt Nam khẳng định.
Phương án xử lý đã nằm trong các kịch bản được lường trước.
Theo ông Hùng, các tình huống đe dọa an ninh hàng không đều được lường trước.
Nằm trong phương án được xây dựng theo các kịch bản khác nhau.
Khi có bất kỳ sự cố nào xảy ra đều có phương án xử lý.
Chuyến bay VN 5311 sử dụng tàu bay B787868 từ Narita, Nhật Bản về Hà Nội.
Khởi hành vào lúc 10 h 30 phút ngày 5 tháng 1 theo giờ địa phương.
Gồm 15 thành viên tổ bay, 12 tiếp viên, 3 phi công.
Trong đó có hai cơ trưởng cùng 47 hành khách bị dọa bắn hạ.
Sau khi báo cáo các bên liên quan, Vietnam Airlines báo cáo Cục Hàng không Việt Nam.
Và quyết định cho chuyến bay khởi hành vào lúc 15 giờ 48 phút theo giờ địa phương.
Từ sân bay Fukuoka tiếp tục hành trình về Hà Nội.
Vào hồi 18 h 12 phút theo giờ Việt Nam ngày 5 tháng.
Chuyến bay đã hạ cánh an toàn xuống cảng hàng không quốc tế Nội Bài.